Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức chương trình Diễn đàn Phát triển Doanh nghiệp Việt Nam.
Diễn đàn tập trung thảo luận về các vấn đề xây dựng chính sách hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.
Và xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam.
Tại diễn đàn, các đại biểu cho rằng môi trường kinh doanh của Việt Nam đã có nhiều cải thiện tích cực.
Trong thời gian qua, quy trình khởi sự kinh doanh tiếp tục được đơn giản hóa.
Nhằm giúp doanh nghiệp tiết kiệm thời gian và chi phí gia nhập thị trường.
Kể từ năm 2017 đến nay, quy trình này bao gồm 8 bước và được hoàn thành trong khoảng 12 ngày làm việc.
Giảm 12 ngày so với năm 2017.
Trong số các thủ tục hành chính thuộc quy trình khởi sự kinh doanh.
Đăng ký thành lập doanh nghiệp là một thủ tục đã có những cải cách đáng kể.
3 năm vừa qua thì cũng có thể thấy rằng là có rất là nhiều cải cách trong việc tạo điều kiện.
Cho doanh nghiệp gia nhập thị trường thông qua việc tăng cường đẩy mạnh cải cách đăng ký kinh doanh qua mạng.
Và đến thời điểm hiện nay, tính đến ngày.
30 tháng 5 thì cái con số tỷ lệ doanh nghiệp gia nhập vào thị trường thông qua đăng ký qua mạng đã lên tới là 58.
Và chúng tôi cho rằng đây là con số hết sức ấn tượng, tạo điều kiện, tạo đà cho doanh nghiệp tăng trưởng trong thời gian sắp tới.
Liên quan tới mục tiêu 1 triệu doanh nghiệp hoạt động bền vững vào năm 2020.
Cũng như việc chuyển đổi các hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp.
Các đại biểu cho rằng cần phải tiếp tục thúc đẩy cải thiện môi trường kinh doanh.
Coi đây là giải pháp căn cơ để thúc đẩy phát triển doanh nghiệp.
Ngoài ra, cần chú trọng vào việc phát triển các ngành thuộc lĩnh vực có tính đổi mới sáng tạo. Tôi mong muốn là xóa bỏ ở đây là xóa bỏ hoàn toàn tất cả những cái thứ ta tạm gọi là rào cản về pháp luật, về thể chế đối với hoạt động kinh doanh, thì thực sự khi đó thì ngay cả khi chúng ta không ép buộc.
Những người đi kinh doanh họ cũng sẽ lựa chọn ngay một cái mô hình kinh doanh là doanh nghiệp vì cái yếu tố an toàn, vì cái yếu tố lâu dài, vì yếu tố bền vững. Nếu chúng ta làm được những cái cải cách như vậy và những cải cách mang tính đột phá thì con số 1 triệu đối với tôi đặt ra còn là khiêm tốn.
Trong giai đoạn tiếp theo là giai đoạn phát triển dựa trên hiệu quả và xây dựng nguồn vốn.
Thì chúng ta phải tập trung nhiều hơn vào phát triển các ngành.
Thế là ngành doanh nghiệp thành lập trong các ngành chế biến chế tạo.
Và đặc biệt là trong các ngành dịch vụ phát triển hỗ trợ doanh nghiệp.
Đây là cái lĩnh vực mà có nhiều yếu tố đổi mới sáng tạo.
Cũng như là các cái nước mà phát triển trình độ cao hơn tập trung rất nhiều.
Theo các đại biểu, để kinh tế tư nhân phát huy tốt nhất vai trò tích cực.
Đồng thời hạn chế những khiếm khuyết tiêu cực, cần có những giải pháp quyết liệt hơn.
Trong đó, tháo gỡ các rào cản về thủ tục hành chính là thiết thực và cấp bách.